Với hành vi mua dâm người dưới 18 tuổi, năm đối tượng trú tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiến hành khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án hình sự.
Vụ án môi giới mại dâm xảy ra tại tổ 3 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, hai đối tượng cùng trú tại thành phố Cao Bằng đã cùng nhau thuê nhà.
Để bán nước giải khát và môi giới mại dâm.
Trong số các gái bán dâm mà hai đối tượng môi giới có hai gái bán dâm chưa đủ 18 tuổi.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 11 năm hai nghìn.
Hai đối tượng trên đã môi giới cho hai gái bán dâm trên đi bán dâm với giá.
Đi bán dâm với 5 người đàn ông với giá mua dâm là từ 500.000 đồng đến 1.800.000 đồng một lượt mua dâm.
Và nhận lại khoảng 50 tiền công môi giới.